Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, khám sức khỏe tổng quát là biện pháp khoa học nhất để kiểm tra tình trạng sức khỏe của mình.
Phát hiện sớm các bệnh lý để điều trị kịp thời, đặc biệt là bệnh ung thư.
Các chuyên gia khuyên cáo mỗi người nên thực hiện việc tầm soát ung thư càng sớm càng tốt.
Nên lặp lại định kỳ 6 tháng, 1 năm, 2 năm tùy theo loại ung thư.
Ngoài ra, chưa đến kỳ tầm soát nhưng có bất cứ dấu hiệu nào nghi ngờ ung thư thì nên đi khám chuyên khoa ngay.
Tầm soát ung thư định kỳ và đúng phương pháp giúp phát hiện tổn thương tiền ung thư và ung thư giai đoạn rất sớm.
Để đem đến cơ hội chữa khỏi bệnh rất cao và ít tốn kém.
Thông tin cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ.
Hôm nay thì chúng tôi muốn chuyển đến bác sĩ một câu hỏi mà rất nhiều bệnh nhân băn khoăn.
Đó là xét nghiệm máu thì chúng ta có thể phát hiện được các cái bệnh lý liên quan đến ung thư đường tiêu hóa không ạ?
Có rất nhiều bệnh nhân thì đi tầm soát ung thư nói là chúng tôi muốn tìm ung thư đường tiêu hóa hay mật tụy.
Thật ra thì các xét nghiệm đấy không có giá trị.
Bởi vì lý do là thế này, tất cả các xét nghiệm đó ở người bình thường cũng có thể tăng.
Hoặc là những người có dùng các thực phẩm chức năng rồi một số loại trà.
Thí dụ như tôi đơn cử như cái xét nghiệm.
CA 724, rất nhiều bệnh nhân chạy đến là lo lắng và nghĩ là chúng tôi bị một bệnh ung thư.
Và tôi giải thích rằng là bây giờ chúng tôi sẽ tầm soát nội soi hoặc là một số phương pháp cho các bác.
Nhưng cái xét nghiệm này người bình thường cũng có thể tăng.
Người sử dụng các thực phẩm chức năng cũng tăng.
Rồi một số cái loại trà thảo dược nó cũng tăng.
Nhưng mà rất tiếc là người Việt Nam hiện nay của chúng ta.
Thì số người mà dùng thực phẩm chức năng với trà để bồi bổ cơ thể nó quá là nhiều.
Thành ra là cứ thấy nó tăng một chút là đều lo lắng và đi khám.
Thì xét nghiệm thì nó không thực sự có ý nghĩa.
Bởi vì là nhiều người ung thư giai đoạn muộn rồi nhưng nó không tăng.
Nhưng mà có người tăng thì lại không ung thư.
Chính vì vậy mà đây không phải là những cái marker.
Những cái phương pháp để tầm soát phát hiện cái ung thư sớm của đường tiêu hóa.
Ví dụ ung thư thực quản, ung thư dạ dày đại tràng.
Cũng như ung thư gan và ung thư đường mật hoặc là ung thư tụy.
Mà tùy theo là cái yếu tố nguy cơ ở cơ quan nào.
Thì ta phải có phương pháp đặc hiệu để ta tầm soát.
Thưa bác sĩ, vậy đối với bệnh lý ung thư dạ dày đại tràng.
Chúng ta sẽ áp dụng được những cái phương pháp như thế nào?
Để có thể phát hiện sớm đối với bệnh lý này?
Trường hợp mà ung thư sớm thì đến nay mà nói.
Thì thế giới người ta vẫn công nhận là.
Thực quản, dạ dày và đại tràng, nội soi là phương pháp tốt nhất.
Nhưng mà còn CT cộng hưởng từ thì chúng ta phát hiện thường là đã muộn.
PET CT thì người ta chỉ sử dụng để phát hiện ung thư di căn thôi.
Chứ nó không có độ nhạy cao để phát hiện ung thư ở giai đoạn rất sớm.
Khi mà nó chỉ rất là bé và nó nằm ở lớp niêm mạc.
Thì không có ý nghĩa mà rất lãng phí.
Thực tế thì tôi đã gặp có những bệnh nhân trẻ rất là trẻ.
Và đi tầm soát chụp PET CT đến hai lần.
Rồi hỏi tại sao, bảo vì nghe người ta nói rất là tốt.
Vậy nên là cứ xin đến bệnh viện.
Và một số bệnh viện cũng đã từng chụp cho bệnh nhân rất trẻ.
Và nói là sau khi chụp xong họ thấy thoải mái.
Và tôi phải giải thích cho bệnh nhân rằng là.
Tùy theo cơ quan nào cần thì mình mới tầm soát.
Ví dụ chẳng hạn một người không có viêm gan virus B, C.
Không có uống bia rượu rồi thì nguy cơ ung thư gan có nhưng cực kỳ thấp.
Thế thì không cần thiết phải tìm nó làm gì cả.
Rồi còn một người thì rất là trẻ.
Thì hai 30 tuổi thì không ai đi tìm ung thư dạ dày là gì cả.
Mặc dù ung thư dạ dày có thể xuất hiện ở người rất trẻ.
Nhưng tỷ lệ nó quá thấp so với lại tỷ lệ dân số.
Cái xác suất nó quá thấp thì mình không nên tìm.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Và cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365. Ung thư đường tiêu hóa.

Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.